Bị cáo Lan rút ruột của SCB hơn 1 triệu tỷ đồng trong 10 năm. Trong đó, bị cáo Lan bị cáo buộc chiếm đoạt của SCB số tiền đặc biệt lớn lên tới hơn 304.000 tỷ đồng. Đây là tiền người dân, khách hàng gửi. Hiện ngân hàng không thể chi trả và còn phát sinh lãi hơn 192.372 tỷ đồng. Như vậy, bị cáo Lan đã gây thiệt hại tổng cộng hơn 498.000 tỷ đồng theo cáo trạng. Trương Khánh Hoàng bị cáo buộc giúp bị cáo Lan rút hàng trăm nghìn tỷ đồng trái luật khỏi SCB, bị truy tố về tội tham ô tài sản với vai trò là đồng phạm.
Bị cáo Hoàng làm việc tại SCB trong gần 3 năm với các chức vụ Phó Tổng Giám đốc phụ trách khối tái thẩm định.
Phó Tổng Giám đốc Thường trực phụ trách quản lý khối doanh nghiệp và quyền Tổng Giám đốc SCB từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 8 năm 2022.
Những đồng tiền một đi không trở lại.
Theo các bị cáo, hoạt động giải quỹ là làm các thủ tục để chuyển tiền ra khỏi tài khoản thụ hưởng.
Mà trước đó SCB đã giải ngân theo phương án vay vốn. Sau khi tiền giải quỹ ra thông qua các hợp đồng hứa chuyển nhượng cổ phần có quay lại hay không?
Và sau đó đi đâu thì các bị cáo không rõ.
Bị cáo Nguyễn Phương Anh, cựu Phó Tổng Giám đốc Công ty Sài Gòn Peninsula.
Có lời khai tại cơ quan điều tra về mục đích của các lần giải quỹ là mục đích giải quỹ tùy thuộc vào mỗi người trong Vạn Thịnh Phát.
Tuy nhiên, theo tôi là vì dòng tiền cần sử dụng trong Vạn Thịnh Phát hàng ngày rất lớn, hàng trăm đến hàng ngàn tỷ đồng.
Tại tòa, khi luật sư công bố lời khai này, bị cáo Phương Anh xác nhận lời khai này là đúng.
Cáo trạng xác định để hợp thức việc rút tiền đã được SCB giải ngân theo phương án khống.
Cắt đứt che giấu dòng tiền, tránh sự phát hiện xử lý của cơ quan chức năng.
Bà Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo thân tín lập phương án thực hiện việc giải quỹ bằng việc lập hợp đồng hứa chuyển nhượng cổ phần khống.
Để có thể sử dụng tiền mà không bị các cơ quan chức năng kiểm tra xử lý.
Đồng thời né tránh việc phải nộp thuế theo quy định của pháp luật. Bên cạnh đó,
Trương Khánh Hoàng, Trần Thị Mỹ Dung và nhân viên SCB cho các cá nhân được thuê đứng tên người thụ hưởng khoản vay.
Đứng tên cổ phần đến ngân hàng ký chứng từ rút nộp tiền.
Cho tiền tỷ nhưng không nhớ cho ai và cho bao nhiêu.
Theo cáo trạng, bị cáo Bùi Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB, được bị cáo Trương Mỹ Lan cho 20 tỷ đồng vào năm 2020.
Đến năm 2021, thưởng Tết thêm 20 tỷ đồng.
Tuy nhiên, tại tòa, bị cáo Lan nói không nhớ là cho 20 tỷ hay 40 tỷ.
Bị cáo Dũng thì khai khi làm chủ tịch hội đồng.
Quản trị SCB nhận thù lao 180 triệu đồng một tháng.
Thời điểm nhận chức vụ từ tháng 12 năm 2020, bị cáo không nhận được kết luận thanh tra của Ngân hàng Nhà nước.
Ban hành vào tháng 11 năm 2020, nêu rất nhiều sai phạm của SCB.
Nếu bị cáo biết thì sẽ không nhận chức vụ này.
Bị cáo Dũng cũng không phải là trường hợp duy nhất được bị cáo Trương Mỹ Lan cho tiền mà không nhớ.
Tại tòa, khi được luật sư hỏi có cho cựu quyền tổng giám đốc SCB Trương Khánh Hoàng 10 triệu cổ phần.
Tương đương 100 tỷ đồng không?
Thì bị cáo Lan nói không nhớ hết đã từng cho ai, cho bao nhiêu vì bị cáo chỉ biết cho chung những ai làm ở SCB.
Còn phân chia ra sao thì là chuyện của SCB.
Số tiền đã cho rất nhỏ với tôi, bị cáo Lan nói.
Bị cáo Lan xin hội đồng xét xử được giải thích thêm rằng trước khi niêm yết cổ phiếu SCB lên sàn chứng khoán.
Bà có cho toàn thể nhân viên cổ phần của mình, bao gồm cả bảo vệ, nhân viên an ninh, nhân viên vệ sinh.
Bị cáo Trương Khánh Hoàng cho biết đối với 10 triệu cổ phần được bà Lan cho khi đã nghỉ việc.
Hoàng đã bán bớt còn lại 9,82 triệu cổ phần, xin tự nguyện nộp lại cùng với tiền mua thêm 300.000 cổ phiếu để khắc phục thiệt hại.
Thưa quý vị, sáng ngày 15 tháng 3, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục thẩm vấn.
Làm rõ các vấn đề dân sự trong vụ án Trương Mỹ Lan.
68 tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và 85 đồng phạm.
Theo đó, khi hội đồng xét xử xác định một số tài sản của bị cáo.
Trương Mỹ Lan và gia đình đối với căn biệt thự cổ tại địa chỉ số 112 Võ Văn Tần, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Bị cáo Trương Mỹ Lan trình bày trước đây mua với giá 700 tỷ đồng, hiện căn biệt thự cổ này đang bị kê biên.
Tuy nhiên, bà Lan đề nghị không kê biên căn biệt thự cổ này.
Xin hội đồng xét xử không kê biên tài sản này vì thứ nhất, đây là biệt thự cổ, cần trùng tu để bảo tồn di tích.
Thứ hai là con gái của bị cáo đang thực hiện quá trình tu sửa nhưng năm nay vẫn chưa xong, hiện còn đang dang dở.
Kính xin hội đồng xét xử xem xét để gia đình bị cáo giữ lại căn biệt thự này, bị cáo Lan nói.
Liên quan đến căn biệt thự này, năm 2015, bà Trương Mỹ Lan thông qua công ty cổ phần Miner đã mua căn biệt thự này với giá trên 700 tỷ đồng.
Và tiến hành trùng tu vào năm 2019. Sau khi Trương Mỹ Lan bị khởi tố, bắt tạm giam thì công trình trên đã tạm ngừng thi công.
Căn biệt thự cổ số 112 Võ Văn Tần trước đây có tên là biệt thự Phương Nam do hai cụ Đặng Kim Chi.
Sinh năm 1938 và Nguyễn Kim Sa Đăng, sinh năm 1934 làm chủ sở hữu. Cụ Kim Sa Đăng đang quốc tịch Mỹ, còn cụ Đặng Kim Chi sống tại căn biệt thự này.
Căn biệt thự được xây dựng trên khu đất 2.819 m2 theo kiến trúc Pháp cổ, là nhà cấp 2, 3 gồm 2 tầng với tổng diện tích sàn xây dựng là hơn 2.000 m2.
Khi thị trường bất động sản sôi động, căn biệt thự này đã được giao bán với giá 47 triệu đô la.
Ngay sau khi mua lại căn biệt thự này, bà Trương Mỹ Lan đã cho trùng tu lại theo nguyên bản vào năm 2000.
Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh đã cấp phép xây dựng cho công ty Stoneweg Limited của Singapore làm nhà thầu của công trình.
Do căn biệt thự cổ nằm trong danh sách được bảo tồn nên chủ công trình chỉ được trùng tu, sửa chữa nguyên trạng mà không được xây mới.
Dự kiến tòa nhà sẽ được hoàn thành vào cuối năm nay. Tuy nhiên, khi gần hoàn thành thì dự án lại phải ngừng thi công.
Đối với tòa nhà Capital Palace ở Hà Nội.
Bị cáo Trương Mỹ Lan từng nói có thể bán 1 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, chủ tọa Phạm Lương Toản thông tin tại tòa rằng con gái Chu Diệp Phấn của bị cáo Lan có văn bản gửi tòa.
Trình bày đang có người trả 360 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, tòa nhà này đang thế chấp vay của 4 ngân hàng nước ngoài 230 triệu đô la Mỹ.
Do đó, sau khi bán xong, trả nợ cho 4 ngân hàng, số tiền còn lại sẽ dùng để khắc phục hậu quả trong vụ án.
Cho nên bị cáo nói bán tòa nhà này 1 tỷ đô la Mỹ là không đúng.
Trước thông tin của chủ tọa.
Lan trình bày đã có người trả tòa nhà này 400 đến 500 triệu đô la Mỹ.
Chủ tọa cắt ngang bị cáo Trương Mỹ Lan và nói rằng ai trả số tiền này.
Bị cáo đưa thông tin đây, hội đồng xét xử sẽ tạo điều kiện cho bị cáo, chứ không phải bị cáo cứ nói là xong.
Ngoài ra tại tòa, người liên quan là đại diện ủy quyền cho công ty Gia Tuệ Lâm Đồng.
Trình bày trước đây có giao kết chuyển nhượng hai dự án ở Hồ Tuyền Lâm cho một công ty của Vạn Thịnh Phát với giá 960 tỷ đồng.
Thời điểm đó, phía công ty của Vạn Thịnh Phát mới trả 672 tỷ đồng.
Nay, công ty Gia Tuệ đề nghị hủy hợp đồng và hoàn trả lại 672 tỷ đồng cho phía bà Lan.
Tương đương với 6 bất động sản đã được kê biên.
Với yêu cầu của công ty Gia Tuệ, bị cáo Trương Mỹ Lan đồng ý.
Đối với khách sạn Daewoo Hà Nội, bị cáo Trương Mỹ Lan trình bày công ty cổ phần Bông Sen của gia đình bị cáo có 73% cổ phần.
Con của bị cáo Lan cũng đề nghị bán khách sạn này, sau đó dùng tiền có được để khắc phục hậu quả của vụ án.
Tương tự với một công ty bảo hiểm của bà Lan cũng được con gái bà gửi văn bản tới tòa.
Cho rằng có đối tác mua lại cổ phần của bà Lan với giá 40 triệu đô la Mỹ, tương đương 920 tỷ đồng.
Sau khi bán, số tiền này sẽ được dùng để khắc phục hậu quả.
Đối với tập đoàn nhà máy sản xuất vaccine, bị cáo Trương Mỹ Lan đầu tư 315 tỷ đồng.
Trong văn bản gửi tòa, con gái bà Lan cho biết sẽ chuyển nhượng toàn bộ cho một đối tác khác với giá 315 tỷ đồng để thu hồi và khắc phục vụ án.
Bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm bị Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm về hành vi gây thiệt hại cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn khoảng 498.000 tỷ đồng theo cáo trạng.
Tại phiên tòa được xét xử từ ngày 5 tháng 3 và dự kiến kết thúc vào ngày 29 tháng 4.
Cuối giờ trưa ngày 15 tháng 3, phiên tòa kết thúc phần thẩm vấn, hội đồng xét xử thông báo phiên tòa tạm nghỉ.
Đến sáng 19 tháng 3, Viện Kiểm sát sẽ phát biểu quan điểm và đề nghị mức án đối với các bị.